Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa ban hành thông tư số 07 quy định chế độ làm việc của giáo viên dạy nghề.
Đang giảng dạy trong các trường cao đẳng, trường trung cấp, trung tâm giáo dục nghề nghiệp.
Và các cơ sở giáo dục đại học, doanh nghiệp có đăng ký hoạt động giáo dục nghề nghiệp.
Theo quy định, lớp học lý thuyết không quá 35 học sinh sinh viên.
Lớp học thực hành không quá 18 học sinh sinh viên đối với ngành nghề bình thường.
Và không quá 10 học sinh sinh viên đối với nghề nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm và đặc biệt nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm.
Hiệu trưởng, giám đốc cơ sở hoạt động giáo dục nghề nghiệp căn cứ vào tình hình thực tế.
Đặc điểm của từng mô đun, trình độ và kinh nghiệm giảng dạy của nhà giáo.
Để quyết định định mức giờ giảng cho phù hợp trong năm học.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương có trách nhiệm chỉ đạo, hướng dẫn và kiểm tra.
Việc thực hiện quy định này đối với các cơ sở hoạt động giáo dục nghề nghiệp thuộc thẩm quyền quản lý.
Quy định này không áp dụng đối với các trường sư phạm, nhà giáo giảng dạy, nhóm ngành đào tạo giáo viên.
Thuộc thẩm quyền quản lý nhà nước của Bộ Giáo dục và Đào tạo.